Tại Lâm Đồng vào ngày hôm nay ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra lệnh khám xét đối với Trung tâm Đăng kiểm Lâm Đồng và ba chi nhánh của trung tâm này tại thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc và huyện Đức Trọng.
Để thu thập tài liệu chứng cứ và phục vụ cho công tác điều tra, xác minh làm rõ những vi phạm trong hoạt động kiểm định, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định khi tiếp nhận xe cơ giới đến làm thủ tục đăng kiểm, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo, nhân viên của trung tâm đã nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng để bỏ qua các lỗi vi phạm hoặc được làm thủ tục nhanh.
Ngoài ra, qua xác minh còn phát hiện một số nhân viên của trung tâm làm trung gian, môi giới để làm thủ tục cho khách có nhu cầu cải tạo xe cơ giới, thu tiền dịch vụ để hưởng lợi trái phép.
Trong quá trình thực hiện thủ tục hồ sơ thiết kế, cải tạo xe cơ giới tại một số doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng. Qua làm việc, những cá nhân liên quan đã thừa nhận sai phạm. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đang củng cố hồ sơ để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.